hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại nhà thuốc này, không cần đơn thuốc của bác sĩ, chỉ cần cung cấp một bức ảnh chụp que test nhanh.
Có kết quả dương tính mà bất cứ ai cũng có thể tải trên mạng về.
Nhân viên sẵn sàng bán thuốc Monupiravir 400 mg với giá 290.000 đồng một hộp.
Khi phóng viên tiếp tục ngỏ ý mua thêm một hộp nữa.
Với lý do còn người thân mắc covid mười chín, người bán ngay lập tức đồng ý.
Vậy là chúng tôi đã dễ dàng mua được hai hộp thuốc Monupiravir mà không cần bất cứ giấy tờ gì.
Tiếp tục trong vai người dân tìm mua thuốc điều trị COVID-19.
Tại cửa hàng thuốc này, chúng tôi cũng không hề gặp khó khăn gì.
tại đây giá thuốc đã lên đến ba trăm năm mươi đồng một hộp
chị ơi chị bán cho em một hộp monoperavia ạ
Đồng một hộp. Chị ơi, chị bán cho em một hộp.
Bao tiền một hộp hả chị?

Đây là ba hộp thuốc kháng virus Molnupiravir chúng tôi mua được từ các nhà thuốc tại Hà Nội.
Không cần bất cứ giấy tờ chứng minh, cũng chẳng có đơn thuốc nào.
Chỉ cần xác nhận bằng miệng là có thể dễ dàng mua thuốc, thậm chí là số lượng lớn.
Mặc dù trên nhãn thuốc đã ghi rõ thuốc kê đơn, thế nhưng điều này dường như đang bị nhiều cửa hàng phớt lờ.
Theo quy định của Bộ Y tế và an toàn về dược và để tốt đối với lại người sử dụng thì tất cả các thuốc đều phải bán theo đơn hết.
Đặc biệt đối với cái thuốc Molnupiravir này thì bởi vì nó cũng có nhiều những cái tác dụng không mong muốn.
Bởi vì dù sao bác sĩ cũng hiểu hơn, hiểu sâu hơn và biết được nhiều những cái tác dụng chính.
Đích là an toàn cho người sử dụng.
Tại các hội nhóm trên mạng xã hội, việc mua bán thuốc điều trị COVID-19 càng sôi động.
Nắm bắt nhu cầu của thị trường, nhiều người đã lợi dụng thời điểm này để giao bán thuốc điều trị covid mười chín.
Đặc biệt là thuốc Monopiravir với giá cả lên xuống thất thường.
Họ tự biến mình thành các dược sĩ online, tư vấn dùng thuốc cho người mua với những lời khẳng định.
không có tác dụng không có dịch vụ không có dịch vụ
Và có thể đáp ứng số lượng lớn.
Những mặt hàng này được giao bán công khai, tuy nhiên không thể xác định được chất lượng.
Dù không được Bộ Y tế cấp phép sử dụng, nhưng hơn 200 hộp thuốc này vẫn được chủ hàng đặt về bán.
Và quảng cáo có tác dụng chữa trị COVID-19 với những người có nhu cầu.
Mặc dù bản thân biết điều này tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn đến người tiêu dùng.
Em đặt số hàng này trên mạng qua một cái người trên mạng cũng không quen, cũng không rõ lai lịch.
Em có biết là cái hàng này là hàng chưa được kiểm định.
Nên là cũng có những cái vấn đề mối nguy hại.
vậy nên là em cũng không dám bán nhiều
Hàng trôi nổi trên mạng và giao bán trên các trang mạng xã hội Zalo hoặc Facebook.
Khi có khách đặt hàng thì các đối tượng đặt ship hoặc dùng những đơn vị vận chuyển để gửi đến cho khách hàng, một xe máy thôi cũng có thể chở được rất là nhiều.
Khuyến cáo mới nhất của Cục Quản lý Dược Bộ Y tế nhấn mạnh, người dân chỉ sử dụng thuốc Monopiravir khi có đơn của bác sĩ theo đúng chỉ định, giới hạn sử dụng, cảnh báo.
Trong quá trình sử dụng thuốc Monupiravir, nếu gặp phải bất kỳ phản ứng nào của thuốc, người dân cần thông báo ngay cho bác sĩ hoặc dược sĩ để được tư vấn xử trí kịp thời.
Về chỉ định, thuốc Monupiravir được sử dụng để điều trị COVID-19 mức độ nhẹ đến trung bình ở người trưởng thành dương tính với xét nghiệm chẩn đoán mắc COVID-19 và có ít nhất một yếu tố nguy cơ là bệnh tiến triển nặng.
Về giới hạn sử dụng, thuốc Monupiravir dùng trên bệnh nhân.
Có thời gian khởi phát triệu chứng dưới 5 ngày.
Monupiravir không được sử dụng quá 5 ngày liên tiếp và sử dụng sau hay trước phơi nhiễm để phòng COVID-19.
Cục Quản lý Dược lưu ý, người dân không tự ý mua, sử dụng thuốc Monopiravir trôi nổi, không rõ nguồn gốc, xuất xứ trên thị trường.
Chỉ dùng các thuốc đã được Bộ Y tế cấp phép lưu hành để đảm bảo chất lượng, hiệu quả điều trị.
Thuốc Monopiravir là thuốc đang thử nghiệm, cần tiếp tục được theo dõi về chất lượng, hiệu quả, an toàn.
Do đó, phụ nữ có thai cho con bú, trẻ em, thanh thiếu niên tuyệt đối không dùng thuốc vì gây ảnh hưởng tới trẻ sơ sinh, sự phát triển của xương, sụn.
Nam giới uống Monupiravir có thể ảnh hưởng đến tinh trùng.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé